Nhận được tin báo về việc có kẻ gian cắt trộm 30 tấm lưới B40 bằng thép trắng mạng kém.
Dùng làm hàng rào bảo vệ hành lang an toàn đường cao tốc Cao Bồ Mai Sơn.
Thuộc xóm Đông, xã Khánh Hòa, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Công an tỉnh Ninh Bình đã vào cuộc và bắt giữ Vũ Văn Trình, chú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Bản thân Trình là người nghiện ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Vũ Văn Trình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài ra, qua điều tra mở rộng, lực lượng công an còn xác định đêm ngày 19 tháng 1.
Đối tượng sử dụng kìm cộng lực cắt 37 tấm thép B40 thuộc đoạn đường cao tốc Cao Bồ Mai Sơn.
thuộc địa phận xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.